Một đường dây đánh bạc lớn với số tiền là 2.000 tỷ đồng đã bị Công an Nghệ An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thùy Linh, sinh năm 1983, trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Linh là đối tượng có nhiều mối quan hệ phức tạp, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Linh điều hành nhiều đường dây đánh bạc ở nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Nghệ An và Lạng Sơn.
Mỗi tỉnh, Linh có một đại lý để thu gom bảng lô đề rồi giao dịch qua các phần mềm như Facebook, Zalo hay Telegram.
Trợ lý đắc lực cho Linh là Lê Cảnh Toàn sinh năm 1986, trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh và Vũ Thùy Hương sinh năm 1984, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Mỗi ngày số tiền các đại lý chuyển về cho Linh từ 20 tỷ đến 30 tỷ đồng.
Và sau khi có kết quả sổ số miền Bắc, các đối tượng tính tiền thắng thua bằng phần mềm chuyên dụng, nhắn tin cho nhau.
Rồi xóa hết các dữ liệu.
Các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản khác nhau và không sử dụng tài khoản chính chủ để thanh toán.
Và qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác minh trong thời gian từ đầu tháng 7 năm 2021 đến ngày 2 tháng 11, các đối tượng đã sử dụng số tiền là hơn 2.000 tỷ đồng để đánh bạc.
Ban chuyên án cũng thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 34 điện thoại, hai máy tính xách tay, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.